vô viên vô nhập viên họ trong khóa hỉ thì họ bảo đi mua họ bảo đi mua thì họ dám mua mà đi mua không có vào đây đi đây
nhằm kiểm soát việc sử dụng các loại kích tết nhanh thuốc điều trị covid mười chín phù hợp hiệu quả và an toàn

còn có khó thông thương thì bán có thể bán si rô
vì số lượng người dân mua quá nhiều nên cũng khá nhiều
bộ của em nhận tên công ty vt bán bảy mươi năm một bộ
Qua kiểm tra thì cơ bản là các quầy thuốc thực hiện theo đúng quy định của Bộ Y tế.
Và đối với cái quản lý chức năng trên địa bàn thì cũng đã có những nhắc nhở các cái cơ sở khám chữa bệnh.
Cũng như là nhà thuốc động viên người dân là bình tĩnh và không có việc gì phải đáng sợ.
Đối với này và nên thực hiện theo nghị quyết đó thích ứng trong giai đoạn dịch.
Trước nhu cầu sử dụng các dụng cụ test nhanh và thuốc điều trị COVID-19 của người dân tăng cao.
Đã khiến nhiều mặt hàng khan hiếm.
Nhiều người dân đã tự ý mua hàng thông qua các trang mạng xã hội.
Tuy nhiên, nhiều sản phẩm chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành hoặc không có chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Do đó nếu có nhu cầu, người dân cần tìm hiểu và nghiên cứu kỹ để tránh mua phải sản phẩm không đảm bảo chất lượng.
Nguy cơ ảnh hưởng tới sức khỏe và công tác phòng chống dịch nói chung.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, trước việc nhiều người dân cũng tự mua thuốc kháng virus Monupiravir ở hiệu thuốc.
Lẫn trên thị trường chợ đen.
Sở Y tế tp hcm vừa khuyến cáo người dân không nên mua tích trữ vì nguồn thuốc Monopiravir trên thị trường không thiếu.
Thành phố cũng còn 29.000 liều phát miễn phí.
Theo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, hiện thành phố còn khoảng 29.000 liều thuốc kháng virus đang cấp phát miễn phí cho F0.
Đủ điều kiện tại các trạm y tế cố định và lưu động.
Đồng thời Bộ Y tế đã cấp phép sản xuất thuốc Monopiravir cho 3 doanh nghiệp dược.
năng lực sản xuất của các doanh nghiệp dược
Các đơn vị này là khoảng 2 triệu viên thuốc một tháng.
Và sắp tới Bộ Y tế sẽ cấp phép sản xuất Monupiravir cho công ty dược đủ điều kiện khác.
Vì vậy nguồn thuốc Monopiravir trên thị trường không thiếu.
Mặt khác, thuốc kháng virus hạn sử dụng ngắn từ 6 đến 8 tháng, chữa lâu sẽ không có lợi.
Điểm đặc biệt, Monopiravir là thuốc điều trị phải kê toa.
Người bệnh bắt buộc phải đáp ứng đủ điều kiện mới được sử dụng thuốc.
Khi dùng phải tuân thủ nghiêm hướng dẫn của cơ sở y tế.
Chuyến bay đầu tiên chở người Việt Nam tại Ukraine từ Bucharest, Rumani.
Đã về đến sân bay Nội Bài vào trưa ngày hôm nay.
Và ngay trong hành trình kéo dài 10.000 km, 287 người dân đã vỡ òa cảm xúc.
Khi được đặt chân về quê hương thời điểm này.
Ngay sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau hành trình kéo dài gần 11 tiếng từ Bucharest về Hà Nội.
Đây là những công dân đầu tiên trở về nước do tình hình chiến sự tại Ukraine. Em cảm giác thấy rất vui mừng vì mọi người đã Em cảm giác rất vui mừng vì mọi người đã nghĩ đến bà con ở đất nước xa xứ ạ. Thật sự là rất xúc động và khi mà bước ra máy bay có thấy các chú đón thì cảm thấy là mình thật sự là rất là hạnh phúc khi được trở về lại.
Trước đó, những người thân của hành khách trên chuyến bay đã có mặt tại đây từ sớm.
Họ mong ngóng được gặp lại người thân.